sở giáo dục đào tạo hà nội vừa công bố số điện thoại đường dây nóng một trăm sáu mươi chín năm nghìn một trăm hai mươi hai bảy trăm năm mươi ba
Để nhân dân phản ánh các hiện tượng thu chi không đúng quy định tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho biết, năm học 2016-2017, ngoài việc điều chỉnh mức học phí như đã công bố.
Danh mục và mức thu của các khoản thu khác trong nhà trường vẫn thực hiện như năm học trước.
Đối với kinh phí hoạt động của ban đại diện cha mẹ học sinh trên địa bàn thành phố.
Sở Giáo dục Đào tạo yêu cầu các nhà trường thực hiện theo quy định tại điều 10.
Thông tư số 55/2011 ngày 21 tháng 11 năm 2011 của Bộ Giáo dục Đào tạo về điều lệ ban đại diện cha mẹ học sinh.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, năm học 2015-2016, toàn thành phố thu học phí được khoảng 287,5 tỷ đồng.
Chỉ chiếm khoảng 6,7% tổng chi phí trực tiếp của ngành giáo dục thành phố.
Trong số đó, dành khoảng 40% để chi thực hiện cải cách tiền lương, 60% còn lại được sử dụng để chi hỗ trợ phục vụ giảng dạy và học tập.